hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tây Nguyên tăng ca mắc Covid-19 mới, phụ huynh sốt sáo dạy con phòng dịch. Xin chào quý vị đã quay trở lại với bản tin toàn cảnh Covid trên kênh YouTube của báo Sức khỏe và Đời sống, cập nhật những thông tin về diễn biến.
Dịch bệnh tại Việt Nam cũng như trên thế giới trong 24 giờ vừa qua. Thưa quý vị, số ca mắc tại Hà Nội liên tục tăng những ngày gần đây, khiến các mặt hàng như là nước muối, cồn khử khuẩn, Oresol, vitamin C đang cháy hàng tại các hiệu thuốc ở Hà Nội.
Sở Y tế Hà Nội đã nói gì về vấn đề này? Xin mời quý vị cùng tìm hiểu.
Hàng loạt nhà thuốc tại Hà Nội xuất hiện cảnh xếp hàng dài mua thuốc, thực phẩm chức năng hỗ trợ phòng chống điều trị Covid-19.
Tại nhà thuốc MC 42 Quang Trung, quận Hoàn Kiếm, luôn có hơn chục người đợi mua thuốc.
Anh Việt, 40 tuổi cho biết, anh đi mua thuốc hạ sốt, nước muối, vitamin C cho người nhà mắc Covid-19.
Nhưng phải đi đến ba hàng thuốc vẫn chưa đủ thuốc cần thiết.
Theo anh Việt, nhiều cửa hàng thuốc đã hết thuốc trong khi những nơi còn hàng thì phải chờ đợi rất lâu.
Người bán hàng tại hiệu thuốc 42 Quang Trung thông tin thêm, do lượng người mua quá đông.
Nên hiện các mặt hàng như nước muối, cồn khử khuẩn, nước bù điện giải Orezon đều hết hàng.
Một số khách hàng muốn mua năm sáu lọ nước muối nhưng cũng không còn để bán, người bán hàng nói.
Tương tự tại các hiệu thuốc trên phố Hai Bà Trưng, quận Hoàn Kiếm, quận Hoàng Mai.
Mặt hàng liên quan đến hỗ trợ phòng chống.
Điều trị Covid 19 đều khan hàng.
Các hiệu thuốc quanh khu vực Bệnh viện Việt Đức vốn rất đa dạng các mặt hàng.
Cũng không còn loại vitamin C nhập khẩu.
Về vấn đề này, đại diện Sở Y tế Hà Nội cho biết, hiện Hà Nội đang có số ca mắc Covid-19 tăng cao.
Do đó, nhu cầu của người dân mua các loại thuốc thực phẩm chức năng hỗ trợ phòng chống điều trị COVID-19 tăng theo.
Do lượng người mua tăng trong cùng một thời điểm nên có tình trạng một số hiệu thuốc hết hàng tạm thời.
Đại diện Sở Y tế khẳng định.
Đây là do lượng mua tăng mạnh bất thường, hiệu thuốc chưa kịp nhập thêm.
Chứ hoàn toàn không có việc khan hàng hay đầu cơ tích trữ.
Về việc này, thanh tra sở phối hợp với các đơn vị liên quan kiểm tra liên tục.
Hy vọng sau sự vào cuộc của cơ quan chức năng, tình trạng khan hiếm sản phẩm phục vụ cho việc điều trị.
Tại nhà của F sẽ được cải thiện trong bối cảnh hiện nay khi gần 99% F tại Hà Nội đang cách ly tại nhà.
Trái ngược với khung cảnh xếp hàng tại các hiệu thuốc, đường phố Hà Nội giờ tan tầm những ngày gần đây.
Khiến người dân thủ đô ngỡ ngàng vì vẻ vắng lặng lạ thường, dù không có lệnh giãn cách hay hạn chế ra đường.
Vài ngày trở lại đây, số ca mắc Covid-19 ở Hà Nội liên tục tăng lên tới hơn 13.000 ca một ngày.
Đường phố Hà Nội trở nên vắng vẻ hơn, dù trong giờ cao điểm từ 7 giờ 30 đến 8 giờ.
Nhưng ngã tư Đào Tấn, Liễu Giai, Kim Mã, Nguyễn Chí Thanh vẫn rất thưa thớt phương tiện qua lại.
Nếu ở thời điểm trước, tại khung giờ cao điểm thì sẽ là cảnh hàng dài xe máy, ô tô nối đuôi nhau.
Vài nhịp đèn đỏ mới có thể qua được nút giao này.
Chị Vũ Hồng Loan, người thường xuyên đi qua nút giao Đào Tấn Kim Mã cho biết.
Khoảng 3 đến 4 hôm nay, nút giao này dù là giờ cao điểm nhưng vẫn thường rất thông thoáng.
Tôi đi giảm hơn nửa thời gian từ nhà đến cơ quan.
Gần 8 giờ sáng nhưng tại nút giao Kim Mã Ngọc Khánh vẫn rất neo người qua lại.
Đường Kim Mã hướng về trung tâm thành phố lưa thưa phương tiện.
Đây là hình ảnh rất hiếm gặp, dường như chỉ xuất hiện trong những ngày nghỉ lễ.
Tết như mấy hôm nay lại xuất hiện trong ngày thường.
Nút giao núi Trúc Kim Mã, các phương tiện cũng chỉ mất một nhịp đèn đỏ là có thể thanh thang di chuyển.
Ngã tư Nguyễn Chí Thanh giao với Đê La Thành ngày thường.
Trong giờ cao điểm phải mất rất nhiều nhịp đèn đỏ mới có thể qua.
Nhưng hôm nay thì phương tiện đi lại rất thông thoáng.
Có thể thấy làn sóng dịch bệnh lần này đã ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống sinh hoạt của người dân Hà Nội.
Hy vọng tình hình dịch bệnh tại Hà Nội sẽ sớm hạ nhiệt.
Và thủ đô sẽ sớm trở lại với nhịp sống náo nhiệt vốn có.
Tiếp tục bản tin, một thông tin mới nhất liên quan đến việc hỗ trợ cho đoàn viên.
Người lao động bị ảnh hưởng bởi Covid-19 sẽ được chúng tôi cập nhật ngay sau đây.
Theo nội dung tại quyết định 4292 QĐ-TLD về việc dừng thực hiện quyết định 3749 QĐ-TLD.
Chỉ hỗ trợ cho đoàn viên, người lao động bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Việc tiếp nhận hồ sơ giải quyết chi hỗ trợ cho các đối tượng bị nhiễm covid mười chín.
Trước ngày 1 tháng 3 năm 2022 theo quyết định 3749 QD TLD.
Được thực hiện chậm nhất đến ngày 31 tháng 3 năm 2021.
Cụ thể, Đoàn Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã quyết định dừng việc thực hiện.
Nghị quyết 3749 QĐ-TLD ngày 15 tháng 1 năm 2021 về việc chi hỗ trợ cho đoàn viên.
Và người lao động bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19 kể từ mùng 1 tháng 3 năm 2021.
Và tiếp nhận hồ sơ giải quyết chi hỗ trợ cho các đối tượng bị nhiễm covid mười chín.
Trước ngày 1 tháng 3 năm 2022 theo quyết định.

nghị quyết ba nghìn bảy trăm bốn mươi chín qd tld ngày mười năm tháng ba năm hai nghìn hai mươi hai theo quyết định ba nghìn bảy trăm bốn mươi chín qd tld
Kể từ ngày 1 tháng 3 năm 2022, việc chi hỗ trợ cho đoàn viên, người lao động bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Kể cả F tử vong được thực hiện theo quy định về chi hỗ trợ, thăm hỏi, trợ cấp các quyết định 4290 QĐ-TLD.
Ngày 1 tháng 3 năm 2022 về việc ban hành quy định thu, chi, quản lý tài sản công đoàn cơ sở.
Quyết định 4291 QD tld.
Ngày 1 tháng 3 năm 2022 về việc ban hành quy định về tiêu chuẩn định mức chế độ chi tiêu trong các cơ quan công đoàn.
Số ca COVID-19 tăng cao trở lại, một trong những trường hợp không tránh khỏi là thành viên trong gia đình mắc COVID-19.
Điều này còn trở nên khó khăn hơn khi trong nhà có trẻ nhỏ.
Trở thành F, nhiều phụ huynh có xu hướng gửi con cho ông bà.
Tuy nhiên, bác sĩ Trương Hữu Khanh đã nêu ra những cảnh báo cho trường hợp này.
Thành F mà bản thân đang có con nhỏ, trong độ tuổi cần được chăm sóc thì lo lắng cho trẻ.
Cũng là điều bình thường.
Tuy nhiên, mất bình tĩnh và vội vàng gửi con cho ông bà nội, ông bà ngoại chăm giúp.
Nhất là trong làn sóng Covid-19 mà biến chủng Omicron đang dần chiếm ưu thế, là điều không nên.
Ba mẹ nhiễm thì có thể con đã nhiễm rồi mà chưa phát ra, xét nghiệm chưa thấy dương tính hoặc cũng có thể dương tính rồi.
Nhưng trẻ nhỏ cơ địa vốn chỉ bị Covid-19 nhẹ nên không có triệu chứng hoặc triệu chứng thoáng qua, khó nhận biết.
Nên tỉnh táo nhìn nhận rằng dù con bạn ở độ tuổi chưa tiêm ngừa vaccine covid mười chín.
Ông bà đã tiêm rồi thì nguy cơ cho ông bà, tức cha mẹ của bạn vẫn cao hơn.
Vì đây là căn bệnh tấn công mạnh vào người lớn tuổi, người có bệnh nền.
Vừa lớn tuổi vừa có bệnh nền thì càng nguy.
Với chủng Omicron này, bạn nhiễm, vợ chồng bạn nhiễm, nếu chích ngừa rồi thì cũng ổn.
Nếu đứa trẻ nhiễm, ở trẻ thường là thể nhẹ và từ từ bớt.
Thực tế đã chứng minh Omicron gây bệnh nhẹ hơn Delta.
Tuy nhiên, với những đối tượng nguy cơ là người lớn tuổi có bệnh nền trong gia đình.
Thì vẫn có một tỷ lệ nhỏ có thể chuyển nặng.
Người mắc COVID-19 phải nhập viện hiện nay là những người này.
Bên cạnh một nhóm do chưa tiêm ngừa đủ, hậu quả của việc mắc covid mười chín.
Mà không may chuyển nặng ở người lớn tuổi, ai cũng đã thấu, đã hiểu.
Tương tự, trường hợp nếu trong nhà bạn có 2 đến 3 đứa trẻ.
Các trẻ này bình thường vẫn chơi với nhau mà xuất hiện một bé dương tính.
Thì cũng không nên đem những đứa trẻ còn lại sang ông bà tạm trú.
Hơn nữa chủng Omicron tuy nhẹ nhưng có đặc điểm là lây rất nhanh.
Điều đó đồng nghĩa với việc những đứa trẻ sống cùng F có nguy cơ rất cao.
Là đã lây nhiễm rồi nhưng chưa phát.
Nếu có chọn phương án gửi con, nhất thiết chỉ nên gửi cho người trẻ khỏe.
Và người này cũng phải hiểu rõ ràng đứa trẻ đó là một F1 nguy cơ cao và có thể đã nhiễm rồi.
Nếu không có người trẻ khỏe nào để gửi trẻ.
Thì nên bình tĩnh, cùng nhau vượt qua thời gian f.
Mang khẩu trang, giữ nhà cửa thông thoáng, ăn uống đủ chất.
Có triệu chứng gì trị triệu chứng đó.
Thì người lớn không nguy cơ hay con nít mắc bệnh cũng sẽ như bị các siêu vi hô hấp khác.
Cũng sốt, cũng ho, sổ mũi, khó ngủ.
Trẻ bị mau khỏi hơn người lớn, có trẻ sốt cao, có trẻ sốt nhẹ.
Nhưng hiếm khi có 3 ngày.
Người lớn cố gắng không để stress tấn công, bởi nếu cha mẹ có lo âu.
Đứa trẻ sẽ dễ bị ảnh hưởng.
Những ngày gần đây, ca mắc COVID-19 mới ở một số tỉnh Tây Nguyên gia tăng.
Trong đó có nhiều trẻ em.
Các bậc phụ huynh bắt đầu cẩn trọng hơn cho việc phòng dịch cho con em mình.
Từ việc ghi nhận ít số ca nhiễm Covid-19 là trẻ em.
Thì số này hiện nay đã tăng dần lên, đặc biệt là ở tỉnh Đắk Lắk.
Theo ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đắk Lắk.
Nếu từ ngày 24 đến 25 tháng 2, số ca mắc Covid-19 mới là 1.895 trường hợp.
Thì trẻ em từ 0 đến 11 tuổi chiếm 389 trường hợp, tương ứng 20.
Trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 173 trường hợp, tương ứng 9,7.
từ ngày hai mươi sáu tháng hai đến bảy tháng ba
Đến ngày 27 tháng 2, ghi nhận 2.279 trường hợp mắc covid mười chín mới.
Thì trẻ em từ 0 đến 11 tuổi đã tăng lên 459, tương ứng với 20.
Trẻ em từ 12 đến 17 tuổi tăng lên 183 trường hợp.
Ngày 27 đến ngày 28 tháng 2, ghi nhận thêm 2.153 trường hợp mắc covid mười chín.
Thì trẻ em từ 0 đến 11 tuổi là 408 trường hợp.
Từ 12 đến 17 tuổi là 164 trường hợp.
Trong số các ca mắc Covid-19 mới ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Vẫn chiếm nhiều nhất.
Trước diễn biến của tình hình dịch bệnh.
Từ ngày 1 tháng 3, học sinh tất cả các cấp học ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Chuyển sang hình thức học trực tuyến cho đến khi có thông báo mới.
Ngành y tế các tỉnh Con Tum, Lâm Đồng cũng chuẩn bị đầy đủ các phương án.
Để phòng dịch cho người dân, đặc biệt là trẻ em.
Nhiều cơ sở y tế chuẩn bị cơ sở vật chất để tiếp nhận điều trị bệnh nhân COVID-19 vừa và nặng.
Chị Nguyễn Thị Thanh và nhiều hộ dân khác ở Khánh Xuân, Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk cho biết.
Số ca mắc Covid-19 mới là trẻ em diễn biến phức tạp nên chị cũng tập cho trẻ thói quen đeo khẩu trang.
Sát khuẩn thường xuyên, không bỏ khẩu trang khi tiếp xúc với bạn bè và những gia đình hàng xóm.
Nhiều hộ dân ở Đắc Harin, Đắc Hà, Con Tum cũng cho biết, để ngăn chặn dịch lây lan cho trẻ em.
Các bậc phụ huynh chú ý huấn luyện cho con em của mình thói quen phòng dịch.
Nhất là khi tiếp xúc với các bạn cùng trang lứa hoặc đến nơi công cộng.
Dặn kỹ con em mình khi có triệu chứng bất thường thì báo ngay, hình thành thói quen thường xuyên sát khuẩn.
Chuyển sang những tin tức đáng chú ý về diễn biến dịch bệnh trên thế giới.
Mới đây, khả năng tái nhiễm hậu Covid-19 đang là vấn đề được dư luận quan tâm.
Các nhà nghiên cứu từ Đan Mạch đã xem xét khoảng 1,8 triệu ca nhiễm COVID-19 để tìm hiểu nguy cơ tái nhiễm Omicron.
Hãng tin Reuters đã đăng tải kết quả của một nghiên cứu về nguy cơ tái nhiễm Omicron được thực hiện bởi các nhà khoa học Đan Mạch.
Biến thể Omicron dễ lây lan được phát hiện vào tháng 11 năm 2021 ở miền Nam châu Phi và đã lây lan ra khắp thế giới.
Sau đó các nhà khoa học đã phát hiện thêm một dòng phụ của biến thể Omicron gọi là BA2 hay còn gọi là Omicron tàng hình vì nó khó phát hiện hơn.
Tại Đan Mạch lúc này, dòng phụ BA2 đã nhanh chóng soán ngôi của dòng gốc BA1 để trở thành biến thể SARS-CoV-2 chiếm ưu thế.
Nhiều người đặt ra câu hỏi liệu một người có thể lần lượt nhiễm cả hai dòng này của Omicron hay không?
Các nhà khoa học tại cơ quan quản lý bệnh truyền nhiễm hàng đầu của Đan Mạch, Statens Serum Institut SSI, đã dẫn đầu một nghiên cứu lớn về vấn đề này.
Hiện nghiên cứu vẫn đang chờ bình duyệt.
BA1 và BA2 khác nhau tới 40 đột biến.
BA2 hiện chiếm hơn 88% số ca COVID-19 ở Đan Mạch và số ca nhiễm dòng phụ này bắt đầu gia tăng ở Vương quốc Anh, Nam Phi và Na Uy.
Tái nhiễm Omicron hiếm nhưng có xảy ra.
Nghiên cứu mới cho thấy những người từng nhiễm BA1 có thể bị nhiễm BA2 sau đó, nhưng đây là điều hiếm khi xảy ra.
Các tác giả nghiên cứu cho biết, chúng tôi cung cấp bằng chứng cho thấy việc tái nhiễm Omicron BA2 là rất hiếm, nhưng có thể xảy ra tương đối ngắn sau khi nhiễm BA1.
Nghiên cứu đã xem xét 1,8 triệu ca COVID-19 được báo cáo ở Đan Mạch trong khoảng thời gian từ ngày 21 tháng 11 năm 2021 đến ngày 11 tháng 2 năm 2022.
Trong số này, họ tìm thấy 187 trường hợp tái nhiễm COVID-19. Những người này có kết quả xét nghiệm dương tính hai lần, cách nhau từ 20 đến 60 ngày.
Trong 187 ca nhiễm, có 47 trường hợp tái nhiễm BA2 ngay sau khi nhiễm BA1.
các nhà nghiên cứu cho biết thêm rằng việc tái nhiễm dòng phủ của omicron ba hai là một trường hợp tái nhiễm ba một
Phần lớn xảy ra ở người trẻ tuổi, chưa được tiêm chủng và chỉ gây bệnh nhẹ, không có trường hợp nào dẫn đến nhập viện hoặc tử vong.
Các nhà nghiên cứu cũng phát hiện ra ít vật chất virus hơn ở lần lây nhiễm thứ hai, cho thấy một số khả năng miễn dịch đã được phát triển từ lần nhiễm virus đầu tiên.
Các tác giả của nghiên cứu viết, tỷ lệ tái nhiễm có vẻ thấp hơn với số lượng xét nghiệm SARS-CoV-2 dương tính cao trong suốt thời gian nghiên cứu.
Tuy nhiên, tỷ lệ này nhấn mạnh rằng chúng ta cần đánh giá liên tục về thời gian miễn dịch do vaccine và hoặc miễn dịch tự nhiên cung cấp.
Tình hình dịch tại Hồng Kông đang có những diễn biến phức tạp. Giới chức Hồng Kông Trung Quốc cho biết, nhà xác tại các bệnh viện và các nhà tang lễ công cộng tại thành phố này đang trong tình trạng quá tải.
Các bệnh viện và nhà xác ở Hồng Kông hiện đang hoạt động công suất tối đa, khi lượng người tử vong vì Covid-19 được ghi nhận cao kỷ lục.
Mới đây, giới chức Hồng Kông thông báo ghi nhận 34.466 ca mắc mới và 87 ca tử vong vì Covid-19.
Chính quyền đặc khu có 7,4 triệu dân này hiện không loại trừ khả năng có thể áp dụng một lệnh phong tỏa thành phố để ngăn ngừa sự lây lan của dịch bệnh.
Có một lượng lớn người chết vì Covid-19, Lau Kai Hin, quản trị viên lâu năm tại một cơ quan quản lý bệnh viện Hồng Kông nói.
Chúng tôi không thể xử lý hoàn toàn việc chuyển các thi thể, do vậy có thể vô tình nhìn thấy các thi thể chất lên nhau.
Trong phòng cấp cứu và tai nạn. Thi thể bệnh nhân quá cố cần được chuyển ra khỏi các bệnh viện công, đến nhà xác để tiến hành khám nghiệm tử thi và điều tra.
Trong khi đó, bác sĩ phẫu thuật thẩm mỹ Darin Tiese cho biết.
Bệnh viện đang hỗn loạn, chúng tôi không ngờ các ca nhiễm lại tăng lên nhanh như thế.
Chúng tôi đang không biết phải làm gì với các bệnh nhân Covid, nên giữ hay cho họ xuất viện.
Tình hình hiện ngoài tầm kiểm soát, các nguyên tắc cách ly và giãn cách xã hội dường như không mấy hiệu quả.
Albert O, một quan chức cấp cao.
Bộ Y tế, nói với Financial Times rằng phần lớn trong 1.350 chỗ ở ba nhà xác công thành phố đã chật kín.
Các phòng cấp cứu cũng phải chịu áp lực lớn, bệnh nhân thường phải khám ở các khu vực không có che chắn trước khi được chuyển vào điều trị.
Theo Tony Lin, người đứng đầu Hiệp hội Bác sĩ công của thành phố.
Có hàng chục thi thể trong phòng xử lý tai nạn và cấp cứu cũng đang chờ được chuyển đến nhà xác.
Hồng Kông có lượng lớn người già chưa được tiêm vaccine, dù gần đây số mũi tiêm tăng lên.
Nhiều người chưa tiêm do lo sợ tác dụng phụ và trở nên tự mãn sau thành công của thành phố trong việc kiểm soát virus năm ngoái.
Gần 90% người trưởng thành Hồng Kông đã được tiêm một mũi BioNTech hay vaccine Sinovac của Trung Quốc.
Nhưng tỷ lệ này ở người từ 80 tuổi trở lên chỉ là 48.
Theo giới chức, 91% người tử vong trong đợt dịch hiện nay chưa tiêm đủ vaccine.
Tháng qua, virus đã tấn công 600 nhà chăm sóc và trung tâm dành cho người khuyết tật.
Từ số liệu trên có thể thấy.
Việc tiêm vaccine phòng covid mười chín có hiệu quả như thế nào trong việc ngăn ngừa các triệu chứng nặng?
Và giảm tỷ lệ tử vong ở bệnh nhân COVID-19.
Tin tức về tình hình dịch Covid-19 tại Hồng Kông này là câu chuyện chính về diễn biến đại dịch đáng báo động trong toàn cảnh ngày hôm nay.
Bên cạnh đó, một chuyên gia chống dịch COVID-19 hàng đầu của Trung Quốc cho rằng.
Nước này có thể chấm dứt chính sách Zero Covid trong tương lai gần để sống chung với dịch.
Trong bài viết đăng tải trên mạng xã hội, chuyên gia Tăng Quang, thành viên của tổ chuyên gia cấp cao.
Thuộc Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc cho rằng chiến lược chống Covid-19 của Bắc Kinh không thể giữ nguyên mãi mãi, theo AFP.
Ông Tăng, từng là trưởng khoa học gia của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Trung Quốc cho biết.
Mục tiêu lâu dài của nhân loại là cùng tồn tại với virus với tỷ lệ nhiễm bệnh và tử vong ở mức chấp nhận được.
Theo vị chuyên gia, cách tiếp cận của Trung Quốc đã ngăn chặn được những bất ổn ban đầu do việc lây lan trên diện rộng.
Như tại nhiều nước phương Tây, nhưng tỷ lệ nhiễm bệnh thấp giờ là điểm dễ bị tổn thương.
Số người đạt miễn dịch tự nhiên.
Ông Tăng khen ngợi các nước phương Tây vì đã dũng cảm tìm cách sống chung với virus.
Và cho rằng Trung Quốc nên quan sát và học hỏi, dù thời điểm này chưa cần thiết mở cửa khi đại dịch toàn cầu đang ở đỉnh dịch.
Dù vậy, trong tương lai gần, ở thời điểm thích hợp, lộ trình để sống chung với virus theo cách của Trung Quốc.
Nên được trình bày, ông Tăng nhận định.
Bài viết trên của ông Tăng được cho là nhận định hiếm khi xuất hiện trong số các quan chức Trung Quốc.
Và những ý kiến tương tự từng bị công kích dữ dội.
Trung Quốc lâu nay đề cao hiệu quả của cách chống dịch Zero Covid, cho rằng chiến lược này giúp ngăn tỷ lệ lây nhiễm tăng cao.
Tuy nhiên, những ảnh hưởng của các quy định liên quan như phong tỏa, xét nghiệm diện rộng đến đời sống thường ngày.
Cũng như những đợt bùng dịch tại các thành phố ở đại lục lẫn Hồng Kông đang đặt ra những dấu hỏi về tính lâu dài của Zero Covid.
Sau hơn 2 năm, thế giới vẫn đang chứng kiến những hậu quả đau thương từ đại dịch.
Hiện thực tàn khốc tại Hồng Kông hiện nay cho thấy rõ hiệu quả của việc tiêm vaccine COVID-19.
trong việc giảm tỷ lệ tử vong và nguy kịch ở bệnh nhân COVID-19.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.